Bây giờ thì hãy cùng xem một khái quát bức tranh toàn cảnh của sáng kiến Vành đai và Con đường qua một phóng sự ngắn sau đây của chúng tôi. Trong những ngày này, Vành đai và Con đường là câu chuyện chính trên các phương tiện truyền thông đại chúng ở Trung Quốc.
Một thông điệp được đưa ra là bất cứ ai tham gia sáng kiến này cũng sẽ được hưởng lợi.
Chiến dịch truyền thông còn bao gồm cả một câu chuyện của người cha kể cho con gái trước giờ đi ngủ về một con đường tơ lụa huyền thoại đang được Trung Quốc khôi phục lại.
Tác giả của câu chuyện đó, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Trên đất liền, con đường tơ lụa mới nối từ Trung Quốc xuyên qua Trung Á, Nam Á, nối với Nga, ngoại Cáp Ca, Trung Cận Đông đến châu Âu.
Và trên biển cũng bắt đầu từ Trung Quốc đi qua Biển Đông, Đông Nam Á hải đảo, Đông Phi, Bắc Phi, Trung Đông tới Nam Âu.
Tổng kim ngạch thương mại giữa Trung Quốc và các nước trong sáng kiến vành đai và con đường trong 3 năm qua đã vượt 3.000 tỷ đô la.
Đầu tư của Trung Quốc vào các nước này vượt 50 tỷ đô la.
Các công ty của Trung Quốc cũng đã thành lập 56 khu hợp tác kinh tế tại hơn 20 quốc gia và tạo ra hơn 180.000 việc làm.
Sau 3 năm triển khai, một số dự án đã bắt đầu được khởi động như hành lang kinh tế Trung Quốc, Pakistan.
Tháng trước, chuyến hàng đầu tiên bằng đường sắt từ Trung Quốc đã tới nước Anh.
Đây là một cơ hội cho việc cải thiện kết nối giao thương giữa Trung Quốc và châu Âu.
Với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Không chỉ là một kế hoạch đầu tư mà còn là để giải quyết các vấn đề trong nước.
Trung Quốc đang đối mặt với vấn đề dư thừa công suất và hàng loạt doanh nghiệp ngành xây dựng đang gặp khó khăn.
Vì vậy, việc mở rộng các thị trường bên ngoài là một lựa chọn hợp lý.
Đó có thể là một di sản chính trị của ông ấy.
Quyết tâm của nước chủ nhà đã được thể hiện bằng việc nâng cam kết đóng góp của Trung Quốc lên tới 124 tỷ đô la cho sáng kiến vành đai và con đường.
Ngân hàng Đầu tư Cơ sở Hạ tầng châu Á AIIB cũng đã được thành lập.
Để hỗ trợ tài chính cho các dự án.
Tuy nhiên, giới phân tích cho rằng số tiền thực tế cần để triển khai sáng kiến này có thể lên tới 1.600 tỷ đô la.
Thông điệp về một con đường hòa bình, thịnh vượng, chống lại chủ nghĩa bảo hộ đang được nhiều sự ủng hộ.
Nhưng tất cả đều hiểu rằng để con đường đó thực sự hình thành và hoạt động hiệu quả.
Yếu tố đầu tiên, như nhận thức chung của hội nghị năm nay, chính là một môi trường hòa bình và ổn định. No, build new things like highways, railways, airports.
Vâng, thưa tiến sĩ Nguyễn Ngọc Trường, như ông cũng đã vừa thấy trong đoạn phóng sự ngắn của chúng tôi.
Đường bộ, đường sắt, đường biển, đường hàng không, đường ống dẫn dầu, đường dây điện, hệ thống viễn thông.
Internet, tất cả tóm lại các phương tiện kết nối trong liên khu vực đều đã xuất hiện trong cái sáng kiến vành đai và con đường.
Và những cái con số như là 60% dân số thế giới, 30% GDP, 40% kim ngạch mậu dịch thế giới sẽ có trong cái khuôn khổ hợp tác này.
Nhiều người cho rằng có cảm giác như đây là một cái chiến lược.
Một cái đại chiến lược ở một cái tầm thay đổi trật tự thế giới. Ông nghĩ như thế nào về nhận định này?
Vâng, đây đúng là một cái đại chiến lược. Nó phản ánh là Trung Quốc đang bước vào giai đoạn mới, giai đoạn đi ra ngoài.
Ở đây là một cái nỗ lực của Trung Quốc để mà xây dựng một cái trục thương mại thứ ba trên toàn cầu.
Để đối trọng với cái trục xuyên Thái Bình Dương và trục xuyên Đại Tây Dương do Mỹ cầm đầu.
Và với cái trục thương mại thứ ba này.
Thì Trung Quốc muốn rằng là sẽ tham gia vào cái đóng góp cái quyền chủ đạo đối với kinh tế thế giới.
Quyền phân phối tài nguyên, quyền xác định giá và tiến tới đóng góp vào việc thay đổi cái trật tự thế giới có lợi cho Trung Quốc. 中国 同 40多个国家和国 际 组织 签署了合作协议， 同 30 多个国 家 开 展了。
Ở đây ta phải nhìn hai mặt, một cái mặt là những cái nỗ lực là phục vụ cho chính những cái mục tiêu chiến lược của Trung Quốc.
Nhưng mặt thứ hai ấy, là phải nói rằng là đối.
Nhiều nước dọc cái tuyến đường nhất đới nhất lộ này thì nó cũng giải quyết nhiều vấn đề.
Mang lại nhiều giải pháp cho đối nội, ví dụ như là công ăn việc làm, xây dựng cơ sở hạ tầng.
Đó là những cái mà các nước chậm phát triển đang rất cần.
Đồng thời chúng ta thấy là lịch sử nhân loại là được hình thành bởi những hành động có ý thức cũng như không có ý thức của tập thể hoặc của cá nhân.
Cái nỗ lực này của Trung Quốc nó là một hành động có ý thức, nó tiếp tục cái hành động mà xây dựng một cách tự nhiên là con đường tơ lụa ngày xưa.
Và nếu như Trung Quốc hoàn thành những cái mục tiêu mà họ đề ra thì đây là một sự đóng góp to lớn cùng với các dân tộc liên quan xây dựng nên một cái mạng lưới giao thông vận tải toàn cầu ở ba châu lục và bốn đại dương của thế giới.
Vâng, rõ ràng đó là những cái mục tiêu rất rất rất lớn.
Nhưng cái sáng.
Kiến này được Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khởi xướng lần đầu tiên năm 2013, từ đó đến nay có thể coi như là qua một cái giai đoạn.
Vậy thì tại sao đến thời điểm này được Trung Quốc lựa chọn để tổ chức một cái hội nghị thượng đỉnh có thể nói rằng lớn nhất từ trước đến nay về chủ đề này để bàn về sáng kiến vành đai con đường?
Phải thấy rằng là cái hội nghị này là nó là tất yếu của một quá trình mà vận động phát triển của cái chuyện xây dựng cái con đường tơ lụa trên đất bộ và trên biển. Бий болгоно гэдэгт бол би эргэлзэхгүй байна. Эндээс энэ үр дүнгээ бас ингэж хүсэж Chuẩn bị. Thế thì Trung Quốc người ta đã nói đến ba giai đoạn của cái phát triển cái con đường này. Giai đoạn thứ nhất là bắt đầu từ 2013 đến 2016. Thế thì cái đoạn thứ hai là đến 2024. Giai đoạn thứ ba là đến kỷ niệm 100 năm thành lập Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa là năm 2049. Thế thì năm nay là năm vừa kết thúc giai đoạn 1, là cái giai đoạn mà khởi động, hình thành các ý tưởng. Đồng thời năm nay là có một cái sự kiện lịch sử chính trị quan trọng của Trung Quốc, đó là Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc. Và đây là một cái mà để mà thúc đẩy biểu dương.
Những cái nỗ lực của Trung Quốc, đặc biệt là tư duy và trí tuệ và chiến lược của Chủ tịch Tập Cận Bình. Vâng, coi như một cái điểm nhấn trước một cái sự kiện quan trọng của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Có thể thấy rằng quan điểm chung qua hội nghị vừa rồi là phần lớn ủng hộ cái sáng.

thế thì năm nay là năm vừa kết thúc giai đoạn một là cái giai đoạn mà khởi động hình thành các ý tưởng
Nỗ lực thuyết phục thế giới là cái này là vì.
Và đó cũng là phát biểu của Chủ tịch nước Trần Đại Quang khi dẫn đầu phái đoàn Việt Nam tham dự diễn đàn lần này.
Tham dự diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã phát biểu về các chủ đề tăng cường kết nối chính sách làm sâu sắc quan hệ đối tác và hợp tác kết nối vì phát triển trong liên kết.
Trong đó, Việt Nam hoan nghênh các sáng kiến liên kết kinh tế, kết nối khu vực nói chung, sáng kiến vành đai và con đường nói riêng để thúc đẩy kết nối kinh tế đa quốc gia, liên khu vực, liên lục địa và phụ thuộc lẫn nhau với những cơ hội và thách thức đan xen.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã nêu những cái định hướng hay là những cái nguyên tắc rất quan trọng để có cái sự hợp tác một cách bền vững và lâu dài.
chủ tịch nước trần đại quang đã nêu những định hướng hay là những nguyên tắc rất quan trọng để có sự hợp tác một cách biền vững và lâu dài
Trong các cuộc trao đổi với lãnh đạo cấp cao và gặp gỡ với các giới của Trung Quốc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cùng khẳng định nỗ lực gắn sáng kiến vành đai và con đường với kế hoạch hai hành lang, một vành đai kinh tế.
Kế hoạch này bao gồm hành lang Côn Minh, Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng, hành lang Nam Ninh, Lạng Sơn, Hà Nội, Hải Phòng với vành đai kinh tế Vịnh Bắc Bộ.